Trước việc các sở ngành và Ủy ban nhân dân các huyện thành phố chậm tham mưu trình danh sách.
Để Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai xem xét quyết định phê duyệt chi tiền hỗ trợ gói an sinh xã hội.
tỷ đồng của chính phủ cho các đối tượng theo quy định.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân liên quan.
Theo kế hoạch thực hiện quy định về chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Sẽ chi hỗ trợ cho các đối tượng trước ngày 15 tháng 5.
Tuy nhiên, đến nay, các ngành liên quan và chính quyền địa phương vẫn chưa hoàn thành danh sách.
Nên Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vẫn chưa thực hiện chi hỗ trợ cho người dân.
Được thụ hưởng chính sách an sinh xã hội.
Từ việc chậm trễ trên, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai phê bình và yêu cầu kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm đối với giám đốc các sở lao động, thương binh và xã hội.
Tài chính và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu việc kiểm điểm trách nhiệm.
Phải được thực hiện đến từng cá nhân, phòng, ban về việc chậm thực hiện chỉ đạo.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh và báo cáo kết quả trước ngày 20 tháng 6.